Năm 2018 khép lại với nhiều kết quả tích cực và toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Với mức tăng trưởng cao nhất trong 11 năm qua, các cán cân vĩ mô được bảo đảm.
Đây cũng chính là nền tảng để toàn Đảng, toàn dân vững tin bước vào năm mới 2019.
Nhân dịp năm mới, phóng viên truyền hình nhân dân đã có buổi phỏng vấn đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ về mục tiêu triển vọng phát triển kinh tế trong năm 2020.
Thưa Phó Thủ tướng, kinh tế trong năm 2018 đã đạt mức tăng trưởng cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Vậy thì nguyên nhân nào dẫn đến cái sự tăng trưởng vượt bậc này, thưa Phó Thủ
Với cái mức tăng trưởng là 7,08% thì cái GDP của 2018 là đạt cái mức cao nhất trong 11 năm trở lại đây.
Nguyên nhân của cái việc mà tăng trưởng cao như vậy thì nó đến cả cái cung và cả cầu.
Và đối.
Về cái lĩnh vực sản xuất, về phía cung thì nó tăng trưởng nó toàn diện, hài hòa trên tất cả các khu vực.
Kể cả nông nghiệp, nông lâm thủy sản.
Rồi thứ hai nữa là công nghiệp xây dựng và thứ ba là dịch vụ.
Và cái cầu nội địa của chúng ta cũng tăng trưởng rất là tốt.
Trong đó thì động lực mà dẫn dắt chính thì vẫn là công nghiệp chế biến chế tạo và dịch vụ.
Tuy nhiên, cái tăng trưởng của năm 2018 nó cao hơn.
Năm 2017 thì để chính là một phần là cái công nghiệp khai khoáng và chính là lĩnh vực nông nghiệp.
Nông nghiệp của chúng ta sau khi mà có cái năm 2016 rất là khó khăn.
28, 17 chúng ta đã hồi phục lại.
Và với cái điều kiện thời tiết tương đối thuận.
Rồi chúng ta cũng đã tập trung chuyển đổi cái cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Và tăng cường tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với cái việc ứng dụng công nghệ cao.
Và thúc đẩy cái kinh tế hợp tác trong nông nghiệp.
Nông nghiệp đã tăng trưởng rất là mạnh mẽ.
Đạt cái mức là cao nhất trong 7 năm gần đây.
Thứ hai nữa là cái mức độ suy giảm của công nghiệp khai khoáng nó cũng đã giảm đi rất là mạnh.
Thì chính cái sự mà cái chậm lại của cái tốc độ suy giảm của công nghiệp khai khoáng.
Và sự tăng trưởng vượt bậc của nông nghiệp.
Cùng với các động lực dẫn dắt tăng trưởng của khu vực công nghiệp chế biến chế tạo và dịch vụ.
Thì cái tăng trưởng của 2018 đạt được cái mức kỷ lục là 7.
Như báo cáo của chính phủ đã nêu.
Phó Thủ tướng đánh giá như thế nào về triển vọng phát triển kinh tế trong năm 2019?
Và trong năm 2019 có những khó khăn thuận lợi như thế nào?
Và làm thế nào để chính phủ có thể hoàn thành được mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra?
Cái thứ nhất là cái căng thẳng thương mại sẽ làm cho cái tăng trưởng của một số cái nền kinh tế và Việt Nam là cái đối tác kinh tế quan trọng chậm lại.
Thì điều đó cũng trực tiếp ảnh hưởng đến Việt Nam.
Thứ hai nữa, cái căng thẳng.
Thương mại thì làm cho cái tổng cái mức tăng trưởng thương mại của các nước thì cũng có cái suy giảm đi.
Và Việt Nam lại là cái nước mà có độ mở lớn, có cái tỷ trọng kim ngạch xuất nhập khẩu là đến hơn 200% tổng cái GDP rồi.
Cho nên là chắc chắn là sẽ có ảnh hưởng.
Để một mặt là chúng ta tiếp tục duy trì được các cái thị trường đã có và mở rộng những cái thị trường mới.
Đặc biệt là những thị trường mới mà do cái hiệp định CPTPP mang lại.
Những cái thị trường mà.
Việt Nam trước đây chưa có những quan hệ, những cái đối tác hiệp định thương mại song phương.
Trên cái nền tảng mà chúng ta đã đạt được trong năm 2018.
Thì chính phủ chủ trương là tiếp tục duy trì những cái động lực tăng trưởng đã có.
Và khơi thông những cái động lực tăng trưởng mới.
Để mà có cái mức tăng trưởng là.
Và thực hiện được cái ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã giao nhiệm vụ.
Và Thủ tướng Chính phủ trong cái bài phát biểu kết luận của Hội nghị trực tuyến toàn quốc ngày 28 tháng 12 cũng đã nhắc lại là phải làm cho năm 2019 này phải khá hơn năm 2018 về mọi phương diện.
Điều đó có nghĩa rằng là không chỉ là mục tiêu 6,8 mà còn có thể cao hơn, cao hơn nữa.
Chính phủ và Thủ tướng cũng chỉ đạo là sẽ xây dựng và triển khai một cái đề án để có thể phát triển bứt phá cái thị trường nội địa ở trong nước. Với cái.
Mục tiêu là cái tổng mức hàng hóa bán lẻ phải tăng tối thiểu khoảng 12%.
Ngoài ra thì cái lĩnh vực công nghiệp chế biến chế tạo tiếp tục duy trì các cái động lực về tăng trưởng.
Đối với dịch vụ thì năm nay Chính phủ và Thủ tướng chỉ đạo trong nghị quyết 01 là tiếp tục duy trì những thành tích đạt được.
Đặc biệt là áp dụng những cái thành tựu của cách mạng khoa học công nghệ, cách mạng công nghiệp lần thứ tư để mà gia tăng những cái dịch vụ có cái hàm lượng.
Công nghệ cao và những cái dịch vụ có cái giá trị gia tăng cao.
Tới trong thời gian tới thì chính phủ sẽ đẩy mạnh cái việc mà áp dụng những cái mô hình thanh toán mới, những cái công nghệ tài chính như là fintech hay là ngân hàng số.
Và thanh toán, đẩy mạnh cái thanh toán không dùng tiền mặt thì cũng sẽ kích thích cái khu vực dịch vụ nó phát triển.
Đồng thời chú trọng và tái cơ cấu lại cái ngành du lịch để tiếp tục duy trì cái động lực tăng trưởng.
Cùng với các cái công nghiệp chế biến chế tạo và lĩnh vực nông nghiệp chúng ta tiếp tục duy trì thì cái khả năng mà đạt được cái mức 6,8% là tôi nghĩ là hoàn toàn là có tính khả thi.
Thậm chí nếu mà tích cực chúng ta có thể đạt được và duy trì được cái mức bằng hoặc là cao hơn năm 2000.
Xin cảm ơn phóng viên Đức Hạnh.